Chiều ngày 16 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh thành phố Hải Phòng đã có văn bản yêu cầu tạm dừng ngay hoạt động tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí, các điểm di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh trên địa bàn.
Thời gian tạm dừng hoạt động của các cơ sở trên đến hết tháng 3 năm 2020, Sở Y tế Hải Phòng phối hợp với các địa phương thực hiện phun thuốc khử trùng toàn bộ các điểm vui chơi giải trí, các điểm di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh.
Các cơ quan chức năng thông báo đến các cơ sở nêu trên kiểm tra giám sát việc thực hiện chỉ đạo này.